Tại Hà Nội, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam cùng Tổ chức Hợp tác Phát triển Đức GIZ.
Phối hợp tổ chức hội nghị quốc tế về chuyển đổi số trong hệ thống tài chính ngân hàng.
Hướng tới thực hiện tài chính toàn diện và phát triển bền vững.
Hội nghị được tiến hành trong khuôn khổ chương trình cải cách kinh tế vĩ mô, tăng trưởng xanh.
Do GIS thực thi tại Việt Nam theo ủy nhiệm của Bộ Hợp tác Kinh tế và Phát triển Cộng hòa Liên bang Đức.
Làn sóng công nghệ từ cách mạng công nghiệp 4.0 đang tác động mạnh mẽ đến mọi lĩnh vực kinh tế xã hội.
Theo báo cáo của Ngân hàng Nhà nước, tăng trưởng thanh toán di động 8 tháng đầu năm tại Việt Nam.
Tăng 150% về giá trị và 100% về số lượng so với cùng kỳ năm trước.
Phát biểu tại hội nghị, ông Nguyễn Kim Anh, Phó Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đã nhấn mạnh.
Xu hướng chuyển đổi số là tất yếu, không thể đảo ngược trong hệ thống tài chính ngân hàng.
ông cho biết ngành ngân hàng ở việt nam đã đặt tài chính ngân hàng
Việt Nam được đánh giá là một trong những ngành dẫn đầu trong việc ứng dụng các thành tiệu.
Của cuộc cách mạng công nghiệp 4.0, khuôn khổ chính sách, hạ tầng công nghệ liên tục được hoàn thiện.
Trong khi đó, ông Sebastian Paul, tham tán thứ nhất phụ trách hợp tác phát triển.
Đại sứ quán Đức tại Hà Nội nhấn mạnh sự hợp tác hiệu quả giữa Đức và Việt Nam.
Thông qua mối quan hệ hợp tác truyền thống giữa Tổ chức Hợp tác Phát triển Đức và Ngân hàng Nhà nước.
Đặc biệt là ý tưởng gắn chuyển đổi số với các mục tiêu phát triển bền vững và tài chính toàn diện.